Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, mới đây, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng.
Đã quyết định không thực hiện một số nghi lễ tại dịp giỗ tổ Hùng Vương năm hai nghìn hai mươi.
Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng yêu cầu các đơn vị không thành lập đội tế.
Để tổ chức tập luyện và tế lễ tại lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và lễ dâng hương tưởng niệm Tổ mẫu Âu Cơ.
Không tổ chức đoàn rước kiệu, rước lễ vật của xã Chu Hóa trong lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân.
Vào ngày 6 tháng 3 âm lịch. Các xã, phường, thị trấn vùng ven của khu di tích.
Không tổ chức lễ rước kiệu về đền Hùng vào ngày 9 tháng 3 âm lịch.
Các địa phương sẽ căn cứ vào tình hình thực tế và nếu có nguyện vọng tổ chức lễ dâng hương.
Thì sớm chủ động đăng ký bằng văn bản.
Với khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng để thống nhất nội dung, thành phần và thời gian phù hợp.
Bảo đảm tính trang nghiêm, thành kính và an toàn.
Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng cũng khuyến cáo đồng bào và du khách trước khi về dâng hương.
Cần theo dõi thông tin dịch bệnh trên các phương tiện truyền thông chính thống để có lộ trình an toàn.
Để có thông tin chuẩn xác về tình hình dịch bệnh.
Khi đến khu di tích, cần chấp hành nghiêm những quy định và hướng dẫn của ban quản lý.
Và của cán bộ nhân viên khu di tích để bảo đảm an toàn cho chính bản thân du khách và cộng đồng.